Số ca tử vong do COVID-19 trên thế giới cũng đang có dấu hiệu gia tăng.
Italia và Iran đều vừa xác nhận các ca tử vong mới.
Cụ thể, trường hợp tử vong mới ở Italia là một cụ ông 78 tuổi, sống tại thành phố Padua.
Đây là trường hợp bệnh nhân thứ hai tử vong do COVID-19.
Trong khi đó tại Iran, số ca tử vong do nCoV đã tăng lên 5 người và số người nhiễm bệnh tại Iran là 28 người.
Cùng ngày, Nhật Bản cũng xác nhận thêm 4 trường hợp nhiễm COVID-19.
Nâng số bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại nước này lên 734 trường hợp.
Đáng lưu ý, cả 4 ca nhiễm mới được xác nhận tại Nhật Bản đều chưa xác định được nguồn lây nhiễm.
Giới chức Nhật Bản đang lên kế hoạch sử dụng thuốc Avigan do tập đoàn Fujifilm Holdings phát triển.
để điều trị cho bệnh nhân COVID-19.